Ngoài việc đối phó với dịch bệnh COVID-19, thì từ đầu năm đến nay, thiên tai như mưa đá và gió lốc đã xảy ra ở hầu hết các huyện, thành phố của tỉnh Lai Châu.
Và đặc biệt là các xã biên giới, vùng sâu, vùng xa đã làm thiệt hại lớn về người cũng như là tài sản của nhân dân.
Với mong muốn san sẻ yêu thương, chung tay vượt qua thiên tai, dịch bệnh, tỉnh đoàn phối hợp cùng với Viễn thông Lai Châu triển khai gian hàng không đồng.
Với tinh thần tương thân tương ái để hỗ trợ thanh thiếu nhi, người dân có hoàn cảnh khó khăn, chịu tác động tiêu cực bởi thiên tai và dịch bệnh COVID-19.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại huyện biên giới Mường Tè, một huyện đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.
Với các hộ dân nghèo thuộc các dân tộc đặc biệt khó khăn ở huyện biên giới Mường Tè.
Việc hỗ trợ các nhu yếu phẩm thiết yếu để ổn định cuộc sống trở thành món quà vô cùng ý nghĩa.
Hàng trăm xuất quà từ các gian hàng không đồng.
Như nước mắm, dầu ăn, gạo, mì chính đã đến với bà con dân tộc hộ nghèo, hộ cận nghèo nơi vùng biên giới này.
Đã làm rạng rỡ khuôn mặt vốn chịu nhiều khắc khổ.
Nhà tôi nghèo lắm, có lúc không có tiền mua mắm, mua muối, mua gạo đâu.
Nay xuống đây được mọi người cho nhiều đồ thế này, cái gì cũng cần cho gia đình lắm.
Tôi rất cảm ơn mọi người và mong muốn mọi người nghèo cũng được hỗ trợ như tôi để bớt phần khó khăn.
Gian hàng không đồng đã trao trên 700 xuất quà cho các hộ nghèo.
Hộ cận nghèo được phát phiếu trước.
Nhưng thực tế còn nhiều hộ gia đình các dân tộc khó khăn, bà con cũng xuống rất đông.
Nên ban tổ chức đã huy động thêm sự chung tay của các cá nhân và tổ chức.
Để có trên 1.000 xuất quà phát cho bà con trong 2 ngày mùng 10 và 11 tháng 5.
Với tinh thần không để ai bị bỏ lại phía sau và sự lan tỏa ấm áp đến các hộ gia đình khó khăn.
Chương trình gian hàng không đồng mong muốn các cơ quan, đơn vị, tổ chức doanh nghiệp, cá nhân.
Các nhà hảo tâm sẽ tiếp tục dành những tình cảm sâu sắc và trách nhiệm của mình.
Hãy tích cực tham gia ủng hộ, đồng hành phòng chống thiên tai.
Dịch bệnh và giúp đỡ các gia đình khó khăn, ổn định cuộc sống.